Chào quý vị khán giả, rất vui được cùng quý vị mở đầu buổi sáng với những thông tin hữu ích trong chương trình An ninh ngày mới. Thưa quý vị, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với bão số 4 kết hợp với vùng xoáy thấp phát triển mạnh trên mực 5.000 m nên từ đêm ngày 18 đến sáng ngày 19 tháng 8 đã có mưa to khiến cho nhiều khu vực.
Phía Bắc là gây ngập lụt và sạt lở ở nhiều nơi. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai cho biết, tính đến 16 giờ ngày 19 tháng 8, Lào Cai có 2 người chết, 3 người bị thương và 1 người mất tích, 51 nhà, 7 công trình thủy lợi, 4 trường học bị hư hỏng, 28 cột điện bị gãy đổ, hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị vùi lấp.
Đặc biệt, các tuyến đường giao thông ở Lào Cai bị sạt lở nghiêm trọng, tổng thiệt hại ước tính trên 6 tỷ đồng.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, mưa lớn đã gây ngập úng.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến 103 nhà dân trên địa bàn thành phố Yên Bái, huyện Văn Yên và huyện Trấn Yên.
Hai nhà bị sạt lở ta luy, diện tích nông lâm nghiệp bị thiệt hại gần 700 hectare, thiệt hại hơn 700 con da cầm và hơn 20 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Các tuyến đường tỉnh 163, 166 hiện bị ngập sâu do nước sông dâng cao, gây tắc đường chia cắt nhiều xã trên địa bàn huyện Văn Yên.
Riêng tại thành phố Yên Bái đã có 18 tuyến giao thông bị ngập, ước tính thiệt hại khoảng 4,5 tỷ đồng.
Từ ngày 16 tháng 8 cho đến ngày 19 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xuất hiện nhiều đợt mưa to, gió lốc gây thiệt hại về nhà cửa, hoa màu của người dân.
Tại huyện Mường La, mưa lớn đã làm 42 nhà bị ảnh hưởng, trong đó có 23 nhà phải di rời khẩn cấp, 8 đoạn đường bị sạt lở, 3 cột điện bị gãy đổ, tổng giá trị thiệt hại ước tính khoảng 700 triệu đồng.
Còn tại huyện Sốp Cộp, mưa lớn đã làm sạt lở nhiều tuyến đường và 22 nền nhà dân, trong đó có một nhà phải di rời khẩn cấp.
Ngoài ra đã có hơn 17 hectare lúa bị ngập, ước tính thiệt hại toàn huyện trên 2,4 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Hưng Nguyên vừa tạm giữ 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Các đối tượng đều là nam giới từ 33 đến 54 tuổi, trú tại huyện Hưng Nguyên.
Cầm đầu đường dây đánh bạc là Nguyễn Văn Thắng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Thắng đã thuê xe ô tô chở các con bạc ra sông Lam, sau đó thuê thuyền đánh cá của người dân để tổ chức đánh bạc.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng thừa nhận việc đánh bạc.
Tổ công tác tiến hành tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp, thu giữ gần 200 triệu đồng, hai xe ô tô, một tàu vỏ sắt, hai bộ sóc đĩa và 10 điện thoại di động.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, với sự cương quyết đấu tranh triệt xóa các tụ tập, tụ điểm đánh bạc của lực lượng công an tỉnh, hàng loạt các sới bạc.
Các đối tượng đánh bạc đã bị triệt xóa và bắt giữ trong thời điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi vừa bắt hai sòng bạc trong quán cà phê giữa thời điểm dịch Covid-19.
Tại quán cà phê 103 hẻm 26/32 đường Lê Trung Đình thuộc tổ 2 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, công an phường Nghĩa Chánh bắt quả tang hai sòng đánh bạc bằng hình thức bài phỏm thắng thua bằng tiền.
Mỗi sòng 4 đối tượng sát phạt, ngoài ra có nhiều người tập trung tại quán xem đánh bạc.
Cùng thời gian này, Công an xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức bắt quả tang điểm đánh bạc số đề lớn tại nhà ông Nguyễn Thành Công, 53 tuổi, thôn 1, xã Đức Chánh.
Tại đây, Nguyễn Thành Công cùng nhiều đối tượng khác đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô tịch đề.
Ngoài tang vật tạm giữ tại hiện trường là 3 điện thoại di động, máy tính xách tay, một xe máy, nhiều tịch đề, còn tạm giữ số tiền trên 35 triệu đồng.
Song song với việc phòng chống dịch Covid-19, lực lượng công an xã phối hợp với chính quyền địa phương.
Nâng cao công tác phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội trên địa bàn xã, qua đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong nhân dân, phối hợp với lực lượng xã và chính quyền địa phương.
Đối với địa bàn xã Đức Chánh thì các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, thường là đóng kín các cửa ở trong nhà để hoạt động.
Nhưng bằng biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an xã đã tiến hành triệt phá những tụ điểm tệ nạn xã hội.
Lợi dụng việc các cơ quan chức năng đang tập trung phòng chống dịch.
Và việc người dân hạn chế đi lại trong mùa dịch, các đối tượng đã chọn những địa điểm ít người qua lại để đánh bạc nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Quá trình làm việc, cả chủ nhà và các đối tượng tham gia đánh bạc đều khai nhận.
Dù biết việc tụ tập đông người trong thời gian diễn ra dịch bệnh là vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố tình rủ nhau đánh bạc.
Số đối tượng là tụ tập để có biểu hiện vi phạm pháp luật cũng như là đánh bạc.
Hoặc là tập trung đông người là đều lập biên bản và đề xuất xử lý nghiêm theo chỉ đạo của cấp trên.
Hiện nay tỉnh Quảng Ngãi cũng như cả nước thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, mỗi người dân phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch để đảm bảo an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung chính trên các báo số ra sáng nay cùng với phần trình bày của biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Thưa quý vị khán giả, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay sẽ là một thông tin trên báo Lao động với tiêu đề đó là vaccine chống Covid-19, cuộc đua nội bộ của 4 nhà sản xuất vaccine Việt. Nội dung bài viết đề cập đến việc là đến nay đã có 4 nhà sản xuất trong nước là Vabiotech, Polyvac, Ivac, Nanogen tham gia trực tiếp vào cuộc đua sản xuất vaccine COVID-19 cho người Việt Nam. Quá trình nghiên cứu phát triển vaccine COVID-19 bước đầu cho thấy kết quả khả quan, dự kiến cuối năm 2020 sẽ thử nghiệm lâm sàng. Và những ngày này khi làn sóng COVID-19 trở lại khiến Đà Nẵng và nhiều tỉnh thành phải gồng mình chống đỡ, tại các trung tâm nghiên cứu và sản xuất vaccine hàng đầu Việt Nam, các chuyên gia
Cũng đang làm việc quên ăn, quên ngủ. Thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát người đến từ 4 tỉnh thành có dịch theo nhóm, và đây là nhan đề bài viết được đăng trên báo điện tử VN.
Nhiễm từng đến sẽ phải cách ly tại nhà và được lấy mẫu xét nghiệm. Còn trên báo Kinh tế và Đô thị có đăng tải bài viết với nhan đề đó là mở lại đường bay quốc tế cần phải thí điểm trước. Theo đó, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét mở lại đường bay quốc tế.
Và cho rằng đây là một trong những giải pháp cấp bách nhằm giải cứu ngành hàng không đang ngày càng thoi thóp vì dịch bệnh COVID-19.
Trong văn bản gửi đi, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam cho rằng nếu không sớm được giải cứu.
Các hãng hàng không sẽ đứng trên bờ vực phá sản.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng nên xây dựng những phương án với các biện pháp kiểm soát dịch bệnh an toàn chặt chẽ.
Và có thể từng bước mở rộng khôi phục các đường bay quốc tế.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch.
Thì cách tốt nhất là phải có sự thí điểm trước.
Tức là thời gian đầu chỉ nên mở thí điểm 1 đến 2 đường bay quốc tế để xem xét kiểm nghiệm và đúc kết kinh nghiệm.
Đây cũng là lúc đánh giá năng lực tiếp nhận của các cơ sở cách ly.
Cũng như năng lực của ngành y tế trong nước có đủ đáp ứng khi mở cửa đón du khách quốc tế vào Việt Nam hay không.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Khôi.
Thưa quý vị, mới đây, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ hàng trăm tấm niệm nghi giả thương hiệu nổi tiếng.
Chuẩn bị tung ra thị trường.
Số nệm này được kết dính bằng mút xốp, chất lượng kém hơn hẳn các thành phẩm bằng cao su.
Do doanh nghiệp chân chính sản xuất.
Trong chiều tối ngày 18 tháng 8, qua kiểm tra 5 điểm sản xuất nệm tại huyện Hóc Môn và huyện Bình Chánh.
Đội 7 công an tp Hcm với đội 3 cục Quản lý thị trường tp Hcm phát hiện nhiều công nhân đang sản xuất nệm.
Có dấu hiệu nghi giả mạo thương hiệu Thắng Lợi.
Tại thời điểm kiểm tra, các cơ sở đều không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc mua bán.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 590 tấm nệm cùng một số máy móc nguyên liệu sản xuất để điều tra làm rõ.
Chủ cơ sở, số nệm sau khi sản xuất xong sẽ bán ra thị trường tp hcm và các tỉnh, mỗi tấm có giá khoảng 1 triệu đồng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Bùi Hoàng Anh về hành vi chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Bùi Hoàng Anh sinh năm 1986, ngụ khóm 4 thị trấn Lai Vung, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, đối tượng Nguyễn Văn Nhanh, sinh năm 1993, ấp Long Định, xã Long Thắng, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan công an bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hai bị hại với số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng.
Thông qua hình thức vay để đáo nợ ngân hàng nhưng không đáo nợ ngân hàng mà chuyển vào tài khoản đã chuẩn bị trước rồi bỏ trốn.
Sau khi lừa được số tiền trên, Nhanh đưa cho đối tượng Hoàng Anh 500 triệu đồng để cho vay lại kiếm lời.
Tôi biết số tiền trên của Nhanh là do lừa đảo có được, nhưng đối tượng Bùi Hoàng Anh vẫn nhận và tiêu xài hết, không khắc phục hậu quả cho bị hại.
Công an phường 3, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng bắt chó có trang bị thiết bị kích điện.
Đáng chú ý, đây là đối tượng có một tiền án và chưa xóa án tích.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày 19 tháng 8, Công an phường 3 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp phát hiện hai đối tượng đang điều khiển xe mô tô.
Biển số 62 U2 07262 chở hai bao màu đen có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Thì hai đối tượng không chấp hành mà bỏ chạy.
Lực lượng công an tiến hành truy đuổi và bắt được đối tượng Nguyễn Văn Lắc, 26 tuổi, ngụ xã Bình Tấn, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Qua kiểm tra phát hiện trong bao chứa 9 con chó đã chết, súng chỉ có gắn hệ thống kích điện của bình ắc quy và nhiều vật dụng khác.
Tại cơ quan công an, Lắc khai nhận số chó trên do đối tượng cùng với đối tượng Thái dùng súng kích điện bắn trên địa bàn huyện Thanh Bình, huyện Cao Lãnh.
Khi đến khóm Mỹ Thiện, phường 3, thành phố Cao Lãnh thì bị phát hiện bắt giữ.
Được biết đối tượng Lắc có một tiền án về tội cướp giật tài sản nhưng chưa xóa án tích.
Nằm trong hoạt động chào mừng Đại hội Đảng bộ của Trường Đại học An ninh Nhân dân lần thứ 15, nhiệm kỳ.
Trang thông tin điện tử của trường đã được ra mắt, trở thành nơi lưu trữ và giới thiệu các hoạt động tiêu biểu.
Trường Đại học An ninh Nhân dân có trên 400 cán bộ giáo viên và lưu lượng đào tạo một năm trên 10.
Học viên thuộc các thế hệ đào tạo khác nhau, có nhiệm vụ nghiên cứu khoa học, đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực cho công an các tỉnh thành phía Nam.
Trang thông tin điện tử Trường Đại học An ninh Nhân dân bao gồm các lĩnh vực thông tin hoạt động, sự kiện, hình ảnh của Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và chương trình đào tạo nghiên cứu khoa học của nhà trường, cung cấp các thông tin lý luận và thực tiễn công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Cung cấp những luận cứ và tham gia đấu tranh phê phán các quan điểm thù địch.
Nền tảng này góp phần tuyên truyền hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân, tiếp nhận tin phản hồi của cán bộ chiến sĩ nhân dân đối với nhà trường.
Truyền tải kết nối thông tin giữa các đơn vị thuộc Bộ Công an, Công an các tỉnh thành phố với trường Đại học An ninh Nhân dân.
Trong lĩnh vực xuất bản, Phôi FM là dự án khởi nghiệp được quan tâm lớn, bước đi tiên phong trong phát hành sách nói có bản quyền.
Sau hơn một năm hoàn thiện nền tảng, ứng dụng này dần có được tệp khách hàng riêng.
Tuy nhiên, trong quá trình xây dựng thói quen hưởng thụ dịch vụ sách nói thì xử lý các sản phẩm tác quyền là bài toán chưa có lời giải triệt để.
Sách nói audiobook là hình thức phát hành không mới tại Việt Nam.
Tuy nhiên, Voice FM là công trình công nghệ của các bạn trẻ để chuyên nghiệp hóa cách thức tiếp cận của nhà làm sách và người tiêu dùng.
Bởi nhiều năm qua, phần lớn sản phẩm audiobook trên thị trường được hưởng thụ trên nền tảng video miễn phí YouTube.
Và dĩ nhiên vấn đề bản quyền thường bị vô tư xâm phạm.
Người ta có thói quen mở sách giấy ra đọc.
Nhưng khi mà một khi mà đã nghe cái sách nói thì sách lậu hay sách thật người ta đều không biết.
Người ta đều không biết cái nguồn đó nó có từ đâu.
Và các cái kênh phân phối sách nói hiện tại thời điểm này chưa có mạnh.
Nhưng sách giấy thì người ta có thói quen lật sách giấy thay vì đọc ở trên điện thoại.
Nên sách giấy vẫn còn có thể bán được.
Ra sách nói thì chưa kịp ra đã bị xâm phạm rồi.
Anh thấy đây chưa kịp ra đã bị xâm phạm thì nói chi ra thì người ta còn xâm phạm nghiêm trọng đến cỡ nào.
Khi mà dùng app á, thì tải về được nhưng mà nghe trên app của Voice FM thôi.
Chứ không có lấy ra được.
Là một phần, nhưng mà cũng không tránh trường hợp là người ta bật cái app lên xong người ta vô phòng thu người ta thu lại.
Nhưng mà thiệt ra là thì tại vì bên em cũng như là cùng với cục xuất bản cũng như một số bên á của chính phủ.
Cũng như là YouTube, cũng như là Apple, cũng như là Google thì đã cũng có sự liên kết với nhau.
Bên nào mà nó bắt đầu nó có lớn lên một những hành vi sai phạm lớn thì một cách.
Tức là report nó dễ dàng.
Tuy vậy, thực tế chứng minh tập khách hàng của Voice FM hay các nền tảng sách nói của các nhà sách, nhà xuất bản tự xây dựng.
Vẫn tăng dần đều nhiều năm qua, trở thành tín hiệu tích cực cho tiềm năng của cách phát hành này.
Yếu tố cần, những quy định chế tài trong luật sở hữu trí tuệ Việt Nam đang dần được hoàn chỉnh vào các trường hợp xâm phạm.
Yếu tố đủ còn phụ thuộc vào động thái của những đơn vị kinh doanh sách nói.
Để xử lý các hành vi ảnh hưởng đến tác quyền của mình. Đối với nhạc á, nó dễ lắm. Nhạc nó đã có tần số sóng âm như vậy rồi này, thì nó đã nạp vào YouTube rồi, thì YouTube chỉ cần bắt được cái đó thôi là đã biết là vi phạm. Còn sách nói á, là audiobook nó lại khác một kiểu.
Version khác nhau và YouTube nó không có nhận ra được cái version đó, phải nạp được cho YouTube cái version chuẩn nhất, cái version mà nó có bản quyền á, thì nếu mà có những cái đó thì nó sẽ tự report. Nhưng mà thì ra là cái bài toán này còn khá là dài đó anh. Sách nói dưới góc nhìn của những đơn vị làm sách xuất bản.
Hiện mang tinh thần cộng đồng.
Nhiều hơn là doanh thu thương mại.
Đơn cử với Voice FM, đến nay đã nhận được tác quyền của hơn 1.000 tựa sách.
Một thư viện không quá ấn tượng.
Tuy nhiên mới đây, thông tin nhà sách First News đồng ý ký kết trao độc quyền tác quyền của thư viện của mình.
Cho nhóm bạn trẻ này để phân phối sách nói có bản quyền.
Đến những cộng đồng đặc thù cần hưởng thụ kiến thức.
Cũng là một tín hiệu tích cực.
Khi tôi có ý tưởng là tặng các sách của Hà Thất Hồn.
Và cái nêu cho cộng đồng 2 triệu người khiếm thị.
Thì Thái và Huy đồng ý và để cùng làm việc thiện.
Để giúp cho bạn đọc Việt Nam ở quốc gia này và trên toàn thế giới.
Được nghe bằng giọng đọc, những giọng đọc tôi chọn lựa hay nhất.
Nhìn nhận cái giọng nói nó giống như là khi mà mình đem những cái sản phẩm đó.
Và mình bán với một cái giá trị mà nó đúng với cái công sức mà người ta bỏ ra.
Thì thực sự là mình nghĩ đây là một cái điều rất đáng.
Được công nhận và hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ nhiều hơn.
Nhìn nhận cái giọng đọc nó đúng hơn.
Và cái vai trò của cái giọng đọc trong cái việc mọi người.
Giúp cho mọi người tiếp thu kiến thức một cách sâu hơn.
Khi các nền tảng phát hành sách nói có tác quyền dần có chỗ đứng.
Một công nghệ mới trong lĩnh vực này được quan tâm tiếp theo là.
Trí tuệ nhân tạo AI để tương tác người dùng.
AI sẽ hỗ trợ sắp xếp lịch sử dụng tác phẩm sách nói, vừa trực tiếp đọc cho khách hàng.
Tuy nhiên, hiện trí tuệ nhân tạo sách nói vẫn đang trong quá trình máy học machine learning.
Nên chưa công bố chính thức về hiệu quả đón nhận của người dùng trong nước với định dạng này.
Thưa quý vị, hôm qua, trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp công an tỉnh Ninh Bình.
Đã làm rõ hành vi vi phạm của một tài xế xe đầu kéo chở quá tải.
Cố tình không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Mặc dù một đồng chí cảnh sát giao thông đã đứng chặn ở đầu xe.
Thế nhưng lái xe vẫn điều khiển xe tiến tới.
Khiến cho đồng chí này phải đi giật lùi một đoạn rất dài, nguy hiểm.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ ngày 19 tháng 8.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông trực thuộc trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp.
Phát hiện xe ô tô đầu kéo do lái xe Lê Minh Hạnh sinh năm 1970.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển, có dấu hiệu chở quá tải nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Nhưng lái xe không chấp hành mà còn cố tình bỏ chạy.
Tổ tuần tra đã dùng xe công vụ đuổi theo trên quãng đường dài 5 km.
Tuy nhiên khi dừng được xe, lái xe đầu kéo vẫn không chấp hành.
Ngay lúc này, một chiến sĩ cảnh sát giao thông thuộc tổ công tác đã xuống đường.
Ra hiệu lệnh yêu cầu lái xe chấp hành nhưng người này cố tình chống đối.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm về lỗi chở quá 40% tải trọng.
Và lỗi vi phạm không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của người kiểm soát giao thông.
Xử phạt lái xe và chủ phương tiện là công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Phương Chi.
Tổng số tiền 22 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 3 tháng đối với lái xe Lê Minh Hạnh.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế Lương Ngọc Khuê vừa ký ban hành công văn hỏa tốc.
Gửi giám đốc bệnh viện E yêu cầu báo cáo quá trình tiếp nhận và điều trị ca bệnh covid mười chín.
Công văn nêu rõ, theo kết quả công bố của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chiều ngày 19 tháng 8.
Tại bệnh viện E phát hiện một ca bệnh là bệnh nhân nam sinh năm 1933 đang điều trị nội trú.
Trong bệnh viện.
Dương tính với virus SARS cov hai.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Bệnh viện E nghiêm túc tuân thủ các nguyên tắc quản lý.
Cách ly triệt để người bệnh, người tiếp xúc với ca bệnh dương tính.
Bệnh viện thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng hộ, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Tránh lây nhiễm cho các cán bộ y tế, người bệnh và cộng đồng theo quy định.
Đồng thời đề nghị Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ điều tra dịch tễ bệnh nhân nói trên tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Theo thống kê ban đầu, tại bệnh viện E hiện có 50 người là F1 của ca mắc COVID-19 này.
Từ 20 h ngày 19 tháng 8, thì bệnh viện E đã có thông báo tạm dừng công tác khám chữa bệnh, tiếp đón bệnh nhân.
Trong khi đó, Hà Nội cũng sẽ tạm dừng đóng cửa phủ Tây Hồ để phòng dịch và khuyến cáo người dân cần phối hợp.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 mà thành phố đã đề ra, không để dịch bệnh lây lan.
Trước nguy cơ lây lan dịch bệnh do tập trung đông người tại khu vực phủ Tây Hồ vào chiều ngày 19 tháng 8.
Đại diện quận Tây Hồ cho biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận đã chỉ đạo các phường kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tại khu vực phủ Tây Hồ thuộc phường Quảng An đã thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Do vào chiều ngày 19 tháng 8, số người đổ về phủ Tây Hồ đông nên không bảo đảm được yêu cầu phòng chống dịch.
Quận Tây Hồ đã yêu cầu phường Quảng An đóng cửa phủ Tây Hồ.
Nếu người dân tiếp tục đổ về đây, quận sẽ yêu cầu tạm đóng cửa trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay có khoảng 16.000 lao động ngoại tỉnh đang mắc kẹt tại đây.
Chủ yếu là lao động ở các tỉnh lân cận và các tỉnh phía Bắc.
Không có việc làm, không thu nhập đã khiến cho cuộc sống mưu sinh của người dân vốn khó khăn nay lại càng thêm khó khăn.
Xuất phát từ thực tế và nguyện vọng muốn được trở về quê nhà.
Thành phố Đà Nẵng đã có tờ trình xin ý kiến của Thủ tướng Chính phủ và sẵn sàng các phương án hỗ trợ cho người lao động xa quê.
Lán trại nhỏ chưa đầy 7 mét vuông tại khu tái định cư Hòa Liên 5 này là nơi sinh sống tạm bợ của 14 người lao động tự do đến từ nhiều tỉnh khác.
Khi các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố ngừng hoạt động, những người đàn ông này thực sự lâm vào tình cảnh khốn khó.
Số tiền mà họ tích lũy trước đó cũng không đủ xoay sở cho việc ăn uống, sinh hoạt trong 25 ngày ròng rã mắc kẹt tại đây.
5, 6 ngày nay là không có đi chợ.
Nói chung là anh em thì nói chung là đi bắt cá với lại họ cho chứ, cái nhà hảo tâm họ cho, rồi người thì cho thịt, người thì cho cá, người cho tôm, người cá khô thế này nọ đấy.
Nói chung là anh em ăn chứ thôi. Thỉnh thoảng mới là đi chợ được bữa thôi. Họ cấp cho cái phiếu và từ ngày cấp phiếu có năm cái phiếu đi chợ đó.
Mà mới đi có một cái nhưng mà mua được hơn tuần lễ đây rồi.
Quê thì quê ở Thanh Hóa nhưng mà anh em thì mới cũng.
Mới vô thôi, vô được đâu được.
Một tuần là bị Covid luôn nên là không có thời gian.
Mà cũng rất là khó khăn.
Nếu mà có hỗ trợ được xe thì anh em cũng muốn về quê.
Không có thu nhập, họ phải đi bắt cá, hái rau để ăn qua ngày.
Có hôm may mắn thì được các nhà hảo tâm hỗ trợ cho phần cơm hay thùng mì gói.
Nhưng khao khát hơn bao giờ hết của họ ngay lúc này là mong muốn được sớm trở về nhà. Cũng muốn về quê sum họp với gia đình với lại cách ly ở nhà nữa thì cũng đóng góp cho xã hội. Xuất phát từ nguyện vọng thực tế đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có đề xuất xin ý.
nhưng khao khát hơn là không có thu nhập họ phải đi bắt cá hái rau để ăn qua ngày
Sẻ phần nào khó khăn của họ.
Xây dựng phương án đưa về các địa phương và chuẩn bị cái văn bản.
Đề nghị các địa phương khác có người cư trú tại thành phố Đà Nẵng phối hợp với chúng tôi.
Khi mà có cái đồng ý của Thủ tướng rồi thì chúng tôi sẽ kết nối và lấy từng danh sách một.
Đưa ra phương án để đi về theo nhiều cái hướng khác nhau.
Một có thể là đi hướng theo đường sắt và cái đường bộ.
Chính quyền thành phố cũng đã tính toán đến các phương án đưa 16.000 lao động.
Sinh viên ngoại tỉnh trở về địa phương.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội cũng đang gấp rút triển khai lập danh sách.
Và thông báo rộng rãi thông tin hỗ trợ về lương thực, thực phẩm.
Nơi ở cho các trường hợp người lao động gặp khó khăn trên địa bàn.
Thông qua địa chỉ tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các quận huyện cho đến phường xã.
Để không ai bị bỏ lại phía sau trong đại dịch Covid mười chín.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 8, tại Công an quận Bình Thủy và Bệnh viện Huyết học.
Truyền máu thành phố Cần Thơ đã diễn ra hoạt động hiến máu tình nguyện.
Góp phần bổ sung nguồn máu dự trữ, bảo đảm phục vụ công tác điều trị.
Và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hoạt động hiến máu lần này nằm trong kế hoạch vận động hiến máu tình nguyện năm.
2020 của Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Công an thành phố Cần Thơ.
Đồng thời thiết thực lập thành tích chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đợt hiến máu diễn ra trong hai ngày 17 và 18 tháng 8 với sự tham gia của đoàn viên thanh niên.
Và cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Hoạt động hiến máu tình nguyện bảo đảm an toàn, thực hiện đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín như phải đeo khẩu trang.
Rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn, kiểm tra thân nhiệt, trả lời các câu hỏi.
Của nhân viên y tế về tình trạng sức khỏe và nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Kết thúc chương trình đã tiếp nhận 395 đơn vị máu cung cấp cho các bệnh viện trên địa bàn thành phố.